Ngày hôm qua 14 tháng 2, đoàn cứu hộ Việt Nam làm nhiệm vụ tại vị trí mới là tòa C.
Trung cư Sina City số 66 đường Kemal Pansa, quận Cumhuriyet, thành phố Adiyaman, Thổ Nhĩ Kỳ.
Đến 21 giờ theo giờ địa phương, các lực lượng cứu hộ đã phát hiện và đưa thi thể ba nạn nhân ra ngoài đống đổ nát.
Hiện trường mới có khoảng 100 nạn nhân mắc kẹt, đội cứu nạn cứu hộ công an Việt Nam.
Đội giải cứu Hoa Kỳ USAID và lực lượng địa phương cùng phối hợp, huy động phương tiện.
Đẩy nhanh tiến độ, nâng cao hiệu quả công tác cứu hộ cứu nạn.
Theo chia sẻ của các thành viên đoàn cứu hộ Việt Nam, hiện công tác tìm kiếm nạn nhân đang rất tích cực.
Thực hiện với cường độ công việc cao, thời gian kéo dài.
Dự kiến sẽ phải đào, di chuyển hàng trăm tấn bê tông đất đá để tạo lối tiếp cận sâu vào hiện trường bên trong.
Đưa nạn nhân ra ngoài.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam xác nhận.
Có thêm một nạn nhân trong vụ tai nạn giữa ô tô khách và xe đầu kéo đã tử vong. Như.
Vụ tai nạn làm 9 người tử vong và 12 người khác bị thương.
Đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Hiện 12 người còn lại trong vụ tai nạn đang được các y bác sĩ tiếp tục theo dõi và điều trị tích cực.
Trong đó có hai nạn nhân vẫn trong tình trạng nặng.
Theo thông tin từ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Xe khách trong vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng tại tỉnh Quảng Nam được cấp phù hiệu hợp đồng.
Nhưng gom khách lẻ chở quá tải.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về.
Ma túy, công an thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện và bắt giữ một nhóm nam nữ tuổi tầm 21 đến.
Thường xuyên tụ tập tại các quán bar trên địa bàn thành phố để sử dụng và có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy.
Trần Văn Sinh, chú phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu, được xác định là đối tượng cầm đầu.
Sinh thuê một căn hộ, sống chung như vợ chồng với bạn gái và thường giao ma túy cho Lê Hồng Phi là chân rết để đi giao.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Sinh, tiếp tục phát hiện 16 viên thuốc lắc, khoảng 30 gram ketamin.
Sinh khai nhận lấy số ma túy trên về để bán lại kiếm lời và cùng người yêu sử dụng.
Qua test nhanh, cả hai đều dương tính với chất ma túy.
Tin an ninh trật tự, biết không thể thoát tội, chiều qua ngày 14 tháng 2, đối tượng Đào Văn Yên.
Chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã đến phòng an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đầu thú về các hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó, do mâu thuẫn qua mạng xã hội TikTok.
Với anh Đỗ Thanh Sang, chú huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Nên ngày 1 tháng 2, Nguyễn Hiếu Nghĩa đã gọi điện nhờ Yên lái xe chở đi gặp Sang, cùng đi có Trịnh Minh Trung là bạn của Nghĩa.
Khi đến nhà Sang, Nghĩa đã dùng súng mượn của Phan Thanh Hiếu mang theo sẵn và bắn hai phát vào khu vực nhà Sang.
Rồi lên xe ô tô Yên lái bỏ chạy.
Ba đối tượng Nghĩa, Trung, Hiếu đã bị bắt sau gần một ngày gây án, riêng Đào Văn Yên bỏ trốn và đến nay đã ra đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Hào.
Chú tại tỉnh Vĩnh Phúc. Thủ phạm sử dụng súng đã cướp tài sản tại cửa hàng Thế giới di động ở thành phố Phúc Yên vào tối ngày 13 tháng 2.
Vào khoảng 21 h 30 ngày 13 tháng 2 năm 2023, tại cửa hàng Thế giới di động ở đường Hai Bà Trưng.
Thuộc phường Hùng Vương, thành phố Phúc Yên đã xảy ra vụ cướp tài sản.
Đối tượng sử dụng súng đe dọa hai nhân viên của cửa hàng rồi cướp đi 35 điện thoại di động các loại, trị giá khoảng 441 triệu đồng và 65 triệu đồng tiền mặt.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc chủ trì phối hợp với Công an thành phố Phúc Yên.
Cục Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng và các đơn vị nghiệp vụ tiến hành khám nghiệm hiện trường, tổ chức điều tra, truy xét làm rõ đối tượng.
Đến khoảng 16 h ngày 14 tháng 2, sau 18 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận tin báo, lực lượng điều tra đã làm rõ và bắt giữ đối tượng gây án là Nguyễn Văn Hào.
Khi đối tượng đang bỏ trốn tại xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã khám xét khẩn cấp người, nơi ở và nơi làm việc của Hảo, thu giữ 21 điện thoại di động các loại.
Một xe ô tô bán tải, một xe mô tô SH và khẩu súng Hào sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội. Vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng ở Quảng Nam xảy ra vào sáng sớm ngày hôm qua khiến 21 người thương vong. Tất.